Gần một tháng khi Nghị định 115 của Chính phủ về an toàn thực phẩm được áp dụng.
Mức xử phạt được tăng lên nhằm răn đe và hạn chế tình trạng sản xuất kinh doanh thực phẩm bẩn.
Tuy nhiên, trên thực tế thì hiệu quả mang lại không mấy khả quan.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Một khu chợ cóc nằm trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Việc buôn bán vẫn diễn ra tấp nập như mọi ngày.
Người dân chẳng mấy quan tâm đến cái nghị định mới được ban hành và áp dụng như thế nào.
Điều mà họ lưu tâm là làm thế nào để thực phẩm đỡ bị ôi thiêu, buôn bán cho dễ và đắt hàng.
Còn đây là suy nghĩ của người tiêu dùng.
Rất là lo lắng nhưng mà bây giờ thì cũng chả biết phải làm thế nào cả. Rất là lo đấy nhưng mà bây giờ thì.
Lo thì vẫn lo, còn ăn thì vẫn ăn.
Nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng lại là thực tế của rất nhiều người hiện nay.
Thực phẩm thì vẫn được bày bán ở lề đường.
Bụi bẩn hay ruồi thì cứ mặc nhiên bám đầy.
Tìm mỏi mắt cũng khó mà thấy được người bán hàng nào đeo găng tay.
Tình trạng chung của nhiều khu chợ cóc ở khắp các địa phương.
Chuyện cũng dễ hiểu nếu số ca ngộ độc thực phẩm tăng lên ở các bệnh viện.
Hậu quả tất yếu của việc chủ quan, xem thường luật pháp.